Tỉnh ủy Hòa Bình đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 09 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới giai đoạn hai nghìn.
Qua 5 năm thực hiện chỉ thị số 09, tỉnh Hòa Bình đã thành lập ban chỉ đạo từ cấp tỉnh đến cơ sở.
Thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, lực lượng chức năng đã triển khai quyết liệt, có hiệu quả các kế hoạch tấn công trấn.
Phạm, tệ nạn xã hội trên địa bàn. Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương và đánh giá cao những kết quả của tỉnh Hòa Bình.
Đã đạt được trong thực hiện chỉ thị số 09 trong 5 năm qua, đồng thời yêu cầu Hòa Bình tiếp tục quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 09.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc theo hướng xã hội hóa.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an đã tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho 31 cá nhân của tỉnh Hòa Bình.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen cho 5 tổ chức đảng viên và 10 đảng viên, 4 tập thể, 6 cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.